Sáng nay 11 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc tiếp thu chỉnh lý dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến nhất là việc xử lý tài sản, thu nhập kê khai không trung thực.
Tài sản thu nhập tăng thêm không giải trình được một cách hợp lý, được quy định tại Điều 59 của dự thảo luật.
Dự phiên họp có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Theo đó, điều 59 trong dự thảo luật đưa ra hai phương án.
Phương án 1, cơ quan đơn vị kiểm soát tài sản, thu nhập yêu cầu cơ quan thuế thực hiện việc thu thuế thu nhập cá nhân.
Đồng thời, dự thảo luật sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân quy định mức thuế suất 45% đối với thu nhập chịu thuế do vi phạm quy định của luật phòng chống tham nhũng.
Phương án 2, cơ quan đơn vị kiểm soát tài sản, thu nhập yêu cầu cơ quan có thẩm quyền.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với mức phạt tiền bằng 45% giá trị của phần tài sản, thu nhập chênh lệch hoặc.
Thảo luận về vấn đề này, ông Nguyễn Khắc Định, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đề nghị cần làm rõ cụm từ.
Không giải trình được một cách hợp lý là thế nào? Đồng ý với phương án 1.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Khắc Định không tán thành việc quy định mức thuế suất 45% mà đề nghị tính mức thuế theo quy định hiện hành.
Không có nghĩa là ta đánh thuế có nghĩa là ta hợp pháp hóa cái phần này.
Khi chưa chứng minh được bất hợp pháp thì anh nộp thuế đã.
Thế còn bao giờ các cơ quan chức năng chứng minh rằng nó là bất hợp pháp.
Nó sẽ xử lý. Tôi tán thành phương án 1 nhưng không tán thành 45%.
Mà là để cái mức cụ thể do luật thuế thu nhập cá nhân tính trên cơ sở cái mức thu nhập cụ thể.
Đồng thời thì trong luật thì cần phải có cái nguyên tắc thế nào là giải trình không hợp lý.
Và nó phải không giải trình hợp lý, nó phù hợp với thực tiễn Việt Nam.
Chứ cái giải trình không hợp lý ở thế giới nó khác lắm.
Thế giới nó có tài khoản cá nhân, nó có giao dịch điện tử, nó có thanh toán không dùng tiền mặt.
Ông Phan.
Xuân Dũng, chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Cũng cho rằng việc chứng minh tài sản hợp lý hay không hợp lý rất khó vì pháp luật nước ta chưa quy định.
Đề nghị rằng là cái luật này với cách tiếp cận là ta nên mở rộng để cho đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận.
Có nhiều luồng ý kiến khác nhau và ta chưa nên chốt một cái gì quá cố định.
Để mở rộng đường cho đại biểu Quốc hội, cử tri có ý kiến và các ý kiến ấy là hoàn toàn xây dựng thì ta.
Tiếp thu. Theo tư tưởng của tôi là làm gì thì làm chứ một là vừa chống được tham nhũng.
Thứ hai là đừng có mất tiền của mình đây là của đất nước, của nhân dân.
Đã làm ra là chạy tuột ra khỏi đất nước.
Dự kiến dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi sẽ được trình Quốc hội thảo luận.
Tại kỳ họp thứ 5 tới đây và sẽ thông qua vào kỳ họp thứ 6.